Để khắc phục tình trạng bỏ ruộng tại một số địa phương, đồng thời nâng cao giá trị sản xuất trên diện tích đất canh tác.
Huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình chuyển đổi đất lúa kém hiệu quả sang trồng sen Nhật kết hợp với thả cá gắn với du lịch sinh thái.
Tại một số điểm du lịch như Tràng An, Hang Múa, đem lại hiệu quả kinh tế ổn định, cải thiện đời sống cho nhân dân.
Từ một vài hộ nhỏ lẻ ban đầu tham gia, chủ yếu trồng trên những thửa đất thấp trũng.
Sau một thời gian nhận thấy trồng sen Nhật kết hợp thả cá cho thu nhập cao.
Nhiều hộ gia đình đã mạnh dạn đầu tư phát triển diện tích ngoài nguồn thu từ làm dịch vụ.
Cây sen Nhật còn mang lại nguồn thu khác như củ sen, ngó sen chế biến làm món ăn, hoa sen để trang trí, hạt sen được đơn vị cung cấp hạt bao tiêu.
Sau hơn một năm thực hiện mô hình chuyển đổi đất lúa kém hiệu quả sang trồng sen Nhật kết hợp thả cá gắn với du lịch sinh thái.
Tại bốn xã Trường Yên, Ninh Xuân, Ninh Hải, Ninh Thắng thuộc huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Quy mô 42 ha với tổng vốn đầu tư hơn 4 tỷ đồng đã mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Giá trị thu nhập của mô hình ước đạt gần 300 triệu đồng một hectare, cao gấp 5 đến 6 lần so với trồng lúa.
Khi có cái diện tích sen thì lượng khách đã tăng lên.

Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng đang báo cáo với huyện là tiếp tục mở rộng các cái mô hình sen để gắn với phát triển du lịch.
Để làm sao lượng khách về Ninh Xuân nó đông hơn, tạo cái thu nhập cho bà con.
Trong thời gian tới, huyện Hoa Lư nói riêng và tỉnh Ninh Bình nói chung tiếp tục tuyên truyền nhân rộng mô hình.
Đẩy mạnh chuyển đổi cơ cấu giống cây trồng, tạo điều kiện cho các hộ nông dân tham gia sản xuất để ổn định đời sống.
Góp phần tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Nâng cao giá trị sản xuất, thúc đẩy phát triển ngành du lịch tại địa phương.